Lãnh đạo phe đa số Dân chủ tại Thượng viện Mỹ Chuck Schumer và lãnh đạo phe thiểu số Cộng hòa tại Thượng viện Mitch McConnell.
Đã kêu gọi Nga trả tự do ngay lập tức cho Ivan Gershkovich, 31 tuổi, phóng viên của Wall Street Journal.
Đang bị giam giữ tại một nhà tù ở Moscow.
Tuyên bố của hai lãnh đạo hàng đầu của Thượng viện được đưa ra giữa lúc chính phủ Mỹ đang tìm cách nhanh chóng chấm dứt.
Vụ nhà báo Mỹ đầu tiên bị bắt và giam giữ ở Nga vì cáo buộc gián điệp kể từ khi chiến tranh lạnh kết thúc.
Theo hai nhà lãnh đạo Thượng viện Mỹ, ông Gershkovich đã được Bộ Ngoại giao Nga công nhận để làm việc với tư cách là một nhà báo Mỹ ở Nga.
Và chính quyền Nga đã không đưa ra được bất kỳ bằng chứng đáng tin cậy nào cho những cáo buộc của họ.
Các nhà điều tra của Tổng cục An ninh Liên bang Nga chính thức cáo buộc ông Gershkovich với tội danh gián điệp.
Cố gắng lấy thông tin mật về một nhà máy sản xuất vũ khí của Nga.
Wall Street Journal kiên quyết phủ nhận các cáo buộc và yêu cầu trả tự do cho nhà báo này.